Tại đại hội, các đại biểu đã chỉ rõ những tồn tại hạn chế, đó là mô hình hợp tác xã vẫn còn thấp, nhất là trong lĩnh vực nông nghiệp nông thôn.
Số hộ cá thể tham gia hợp tác xã tăng chậm, năng lực tài chính yếu, chất lượng nguồn nhân lực thấp, thiếu thông tin và khả năng tiếp cận nguồn lực thị trường, công nghệ lạc hậu.
Bên cạnh đó, các chế tài pháp luật cũng trồng chéo gây khó khăn cho hoạt động của hợp tác xã.
Đại hội cũng đặt ra mục tiêu trong nhiệm kỳ mới nhằm củng cố, đổi mới tổ chức và hoạt động của hệ thống Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức hội nghị lần thứ ba Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam theo hình thức trực tuyến, 63 điểm cầu các tỉnh thành phố trong cả nước.
Tới dự có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Hội nghị đã cho ý kiến đối với kết quả công tác giám sát và phản biện xã hội năm hai nghìn mười chín.
Nghe báo cáo tình hình nhân dân cho thấy, trong năm 2020, nhân dân cả nước đã tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước.
Công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 được đặt lên hàng đầu, đã khống chế ngăn chặn lây lan dịch bệnh.
Tập trung chỉ đạo thực hiện phát triển kinh tế xã hội, tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng, kiện toàn hệ thống chính trị, đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí đã đạt được những kết quả tích cực.
Nhân dân đồng tình và ủng hộ Đảng, Nhà nước đã chỉ đạo quyết liệt đưa ra xét xử công khai các vụ án tham nhũng lớn.
Phát hiện và xử lý kịp thời một số cán bộ lãnh đạo, nguyên lãnh đạo cao cấp thiếu trách nhiệm trong quản lý, vi phạm pháp luật, gây hậu quả nghiêm trọng.